Chiều ngày 1 tháng 11 tại thành phố Cần Thơ đã diễn ra hội thảo giải pháp nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền biển đảo Việt Nam trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Hội thảo nhằm đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức của cán bộ, đảng viên và nhân dân thành phố về vị trí, vai trò, tầm quan trọng của biển, đảo Việt Nam.
Về đường lối chủ trương quan điểm chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước liên quan đến biển, đảo, góp phần bảo vệ chủ quyền, lợi ích chính đáng, hợp pháp quốc gia trên biển. 2. Đồng chí Nguyễn Ngọc Mai,
Tiếp tục tạo sự đồng thuận của dư luận nhân dân trong và ngoài nước về vấn đề biển đảo, đồng thời xác định rõ công tác tuyên truyền biển đảo là nhiệm vụ lâu dài, thường xuyên, liên tục của cả hệ thống chính trị.
Có ý nghĩa quan trọng đối với kinh tế chính trị xã hội, quốc phòng an ninh của đất nước, của thành phố trong bối cảnh tình hình hiện nay.